Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng gây ra 28 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đồng Hới với tổng giá trị tài sản ước tính khoảng 600 triệu đồng. Đối tượng Trần Thanh
Trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, bị bắt giữ về tội trộm cắp tài sản. Tại cơ quan điều tra, Trần Thanh Đạt khai nhận, trong thời gian qua đã gây ra 28 vụ trộm cắp tài sản với khoảng 26 chiếc xe máy, máy tính bảng, laptop, TV, điện thoại và nhiều vật dụng khác với tổng giá trị tài sản ước tính khoảng 600 triệu đồng.
công an tp đồng hới tp quảng bình vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng gây ra hai mươi tám vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tp đồng hới với tầm giá trị tài sản trên địa bàn tp đồng hới với tầm giá trị tài sản trên địa bàn tp đồng hới

Nhanh chóng điều tra, làm rõ đối tượng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm công an thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình đã kịp thời bắt giữ đối tượng Trần Thanh Đạt, thu hồi tài sản cho người dân.